Tỉnh ủy Quảng Nam đã tổ chức hội nghị lần thứ 15 để đánh giá tình hình quý 1.
Đề ra nhiệm vụ trọng tâm quý 2 năm 2019.
Đồng thời sơ kết 3 năm thực hiện nghị quyết số 02 của tỉnh ủy.
về đẩy mạnh công tác giảm nghèo bền vững giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Theo kết quả điều tra rà soát hộ nghèo, đến cuối năm 2015.
Toàn tỉnh Quảng Nam giảm còn hơn 31.530 hộ nghèo, chiếm tỷ lệ 7,57%.
Trong đó tỷ lệ hộ nghèo thuộc chính sách bảo trợ xã hội.
Không có khả năng thoát nghèo chiếm tỷ lệ 2,05.
Nếu không tính hộ nghèo thuộc chính sách bảo trợ xã hội.
Thì tỷ lệ hộ nghèo của tỉnh Quảng Nam cuối năm 2018 còn 5,4.
Tiệm cận với tỷ lệ hộ nghèo bình quân chung của cả nước cuối năm 2018.
Cũng theo báo cáo của Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam.
Tỷ lệ hộ nghèo năm 2018 giảm 5,33% so với năm 2015.
Bình quân giảm 1,78% trên một năm và đến cuối năm 2018.
Toàn tỉnh giảm còn 13.841 hộ cận nghèo, chiếm tỷ lệ 3,32%, giảm 2,8.
Được biết, tổng kinh phí thực hiện công tác giảm nghèo bền vững.
Từ năm 2016 đến năm 2018 đạt hơn 6.450 tỷ đồng.